Cùng trú tại thành phố Hải Phòng là hai kẻ cầm đầu hai băng nhóm bảo kê ở các địa bàn trên.
Riêng địa bàn mà băng nhóm Lộc bảo kê thường xuyên có từ 30 đến 40 đối tượng nam hoặc nam chuyển giới hành nghề mại dâm.
Dù có khách hay không, các đối tượng này đều phải đóng 200.000 đồng tiền bảo kê mỗi ngày.
Số tiền thu được từ hoạt động bảo kê mại dâm cho vay của hai băng nhóm này lên đến 150 đến 200 triệu đồng một tháng.